Sau hơn 6 giờ đồng hồ nỗ lực của các lực lượng chức năng và người dân địa phương.
Vụ cháy rừng xảy ra tại thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu đã cơ bản được khống chế.
Giờ 45 phút ngày 5 tháng 6 xảy ra vụ cháy rừng ở phía tây nam núi Bàn Cờ.
Thuộc thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đây là khu vực rừng thông có thực bì dày, cộng với thời tiết nắng nóng.
Đám cháy bùng phát mạnh, có nguy cơ lan ra các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động 22 cán bộ chiến sĩ cùng trang thiết bị chữa cháy.
Phối hợp với chính quyền địa phương, người dân khẩn trương chữa cháy và phát đường băng cản lửa.
Tránh lây lan sang khu vực xung quanh.
Đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày, sau hơn 6 giờ nỗ lực, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 3,5 hectare.
Hiện nay các lực lượng vẫn đang canh trực đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.